Tình trạng người vô gia cư lang thang trên phố, trong ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh thực hiện siết chặt giãn cách xã hội với nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó, hàng chục người vô gia cư lang thang cơ nhỡ ăn xin đã được lực lượng chức năng đưa về khu tập trung chăm sóc y tế và tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong những ngày thực hiện siết chặt giãn cách xã hội, đối với những người vô gia cư, cơ nhỡ, khó khăn, đây là đối tượng yếu thế, không đủ các điều kiện thực hiện các biện pháp 5K nên cũng dễ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.

trong những ngày thực hiện siết chặt giãn cách xã hội với nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó hàng chục người vô gia cư cơ nhỡ khó khăn đây là đối tượng y tế và tiêm vaccine phòng covid mười chín

Nhóm thanh thiếu niên này đã nhặt hai cây chổi của người dân để trước cửa nhà mang theo.
Khi đến khu vực có chốt kiểm dịch covid mười chín của tỉnh đang làm việc, lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe yêu cầu để kiểm tra.
Nhóm thanh thiếu niên này đã không chấp hành mà còn dùng chổi khua khoáng rồi điều khiển xe máy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự, sau đó rú ga bỏ chạy.
Đáng nói sự việc được lặp lại vào ngày hôm sau.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Yên Bình đã tiến hành ra soát, sang lọc và nhanh chóng triệu tập nhóm thanh thiếu niên lên trụ sở làm việc.
Một vụ sạt lở đã xảy ra vào sáng nay tại xã Khâu Tinh, huyện Na Hàng của tỉnh Tuyên Quang, vùi lấp một phần của một ngôi nhà dân khiến cho ba cháu nhỏ tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo huyện Na Hàng đã trực tiếp đến hiện trường huy động lực lượng tại chỗ.
Khẩn trương khắc phục hậu quả, bước đầu hỗ trợ gia đình các nạn nhân 18 triệu đồng để lo hậu sự.
Trước đó cũng tại Tuyên Quang, mưa lớn trong đêm 22 và sáng ngày 23 tháng 8 đã khiến 24 ngôi nhà bị ngập hư hỏng.
Mưa lớn cũng khiến hàng trăm gia súc gia cầm bị chết, 35 hecta lúa và hàng chục hecta hoa màu bị thiệt hại.